Sau gần 3 ngày đêm nỗ lực tìm kiếm, đến 8 giờ 8 phút ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng là chị Nguyễn Thị Hương.
Sinh năm 1982, trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên, trong vụ lật thuyền trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Các lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng trong vụ lật thuyền vào sáng ngày 25 tháng 4 tại Quảng Ninh.
Bị mắc lại trong bè nuôi hàu của người dân ở khu vực cầu sông Tranh 2, cách vị trí thuyền đắm khoảng 2 km.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4 trên luồng sông Tranh, đoạn thuộc địa giới hành chính phường Hà An và phường Phong Hải, thị xã Quảng Yên.
Xảy ra vụ tai nạn làm đắm thuyền nan khiến 4 người bị mất tích.
Hiện các tổ chức đoàn thể của tỉnh Quảng Ninh, chính quyền thị xã Quảng Yên và các xã phường có nạn nhân mất tích cùng các phòng ban.
Đã huy động hỗ trợ chung tay lo tăng sự cho các nạn nhân.